Các thành viên Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thống nhất kiến nghị Thủ tướng Chính phủ.
Ban hành văn bản chỉ đạo tiếp tục thực hiện quy định về cách ly xã hội sau ngày 15 tháng 4.
Công an tỉnh Thái Bình khởi tố vụ án hình sự chống người thi hành công vụ tại chốt kiểm dịch COVID-19.
Mỗi cán bộ chiến sĩ là một chiến sĩ tiên phong trong phong trào hiến máu tình nguyện, góp phần chăm sóc và nâng cao sức khỏe của nhân dân. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình hôm nay.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã họp về các biện pháp.
Tiếp tục ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Tại cuộc họp, các ý kiến nhận định nhờ thực hiện các biện pháp cách ly toàn xã hội theo chỉ thị 16 CTTG của Thủ tướng Chính phủ.
Việt Nam đã kiểm soát được tình hình dịch COVID-19.
Tuy nhiên, diễn biến dịch còn phức tạp, dự kiến kéo dài, do đó cần có các biện pháp để tiếp tục thực hiện hai nhiệm vụ là vừa phòng chống dịch.
Vừa đảm bảo đời sống của nhân dân và hoạt động sản xuất kinh doanh.
Các thành viên ban chỉ đạo đã thống nhất kiến nghị Thủ tướng Chính phủ ban hành văn bản chỉ đạo tiếp tục thực hiện quy định về cách ly xã hội sau ngày 15 tháng 4.
Các thành viên ban chỉ đạo nêu rõ dựa trên các tiêu chí đã được cân nhắc tính toán kỹ lưỡng, phân loại mức độ nguy cơ dịch bệnh.
Tại các địa phương được chia ra làm 3 nhóm: nguy cơ cao, có nguy cơ và nguy cơ thấp.
Đối với những tỉnh thành phố nằm trong nhóm nguy cơ cao, Ban chỉ đạo thống nhất kiến nghị Thủ tướng tiếp tục thực hiện biện pháp cách ly xã hội.
Như quy định trong chỉ thị số 16 CTTG thêm ít nhất một tuần.
Ban chỉ đạo thống nhất sẽ đưa ra những yêu cầu bắt buộc đối với tất cả các tỉnh thành phố trong cả nước.
Tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp đeo khẩu trang, không tập trung đông người, giữ khoảng cách, đảm bảo vệ sinh dịch tễ.
Một số loại hình dịch vụ kinh doanh vui chơi giải trí chưa được phép hoạt động.
Đối với hoạt động đi lại, Ban chỉ đạo thống nhất kiến nghị tiếp tục thực hiện các giải pháp ngăn chặn dịch bệnh từ bên ngoài.
Ở trong nước, tùy vào mức độ nguy cơ từng địa phương sẽ có giới hạn cụ thể.
Bộ Y tế phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải sẽ có những quy định cụ thể.
Bên cạnh việc tiếp tục thực hiện công tác thông tin tuyên truyền để người dân hiểu.
Thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Ban chỉ đạo cũng đề nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo lực lượng chức năng.
Tiếp tục xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Trong đó có việc trích xuất camera để tiến hành xử phạt nguội.
Nhiều quận huyện đã ghi nhận có người dương tính với virus covid 19.
Điều này cho thấy mức độ phức tạp của dịch bệnh này trên địa bàn thủ đô.
Trong hoàn cảnh khó khăn, người Hà Nội đã có nhiều sáng kiến, sáng tạo.
Mỗi người dân là một chiến sĩ, mỗi làng xóm là một pháo đài chống dịch.
Mỗi tòa trung cư là cụm dân cư an toàn nhằm ngăn chặn sự lây lan.
Tiến tới đẩy lùi dịch bệnh, ghi nhận tại huyện Đông Anh, Hà Nội.
Cụm dân cư an toàn là tên nhóm trên.
Mạng xã hội Zalo được bà con trong thôn tạo lập từ khi dịch Covid-19 xuất hiện trên địa bàn Hà Nội.
Mọi thành viên đều cùng lúc tiếp nhận và chia sẻ những thông tin chính thống về dịch bệnh.
Cũng như những chỉ đạo liên quan của chính quyền xã.
Khu dân cư Phan Xá của xã Uy Nỗ, người dân tự lập chốt kiểm soát y tế.
Trang bị đầy đủ thiết bị phòng dịch, cắt cử nhau ứng trực để đảm bảo an toàn sức khỏe cho dân cư.
Đảm bảo an toàn cho sản xuất.
Tất cả là cũng vì sự an toàn của nhân dân trên hết rồi.
Đến gia đình mình được, nhân dân có an toàn thì gia đình mình mới an toàn được.
Cho nên chúng tôi làm việc tất cả tự nguyện, thay nhau.
Cứ mỗi ca là 3 người, có ca thì 4 người trực liên tiếp liên tiếp mỗi ca 4 tiếng.
Toàn huyện Đông Anh hiện có hơn 1.360 cụm dân cư an toàn phòng chống dịch.
Kết nối khoảng 3 vạn hộ dân.
Cụm dân cư an toàn có nhiệm vụ hướng dẫn người dân thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Theo dõi tình hình dịch tễ trong thôn và đảm bảo chống dịch theo phương châm 4 tại chỗ.
Địa phương chúng tôi là một xã sản xuất rau an toàn.
Hàng ngày, hàng tuần là cung cấp rất là nhiều lượng rau cho thành phố.
Do vậy là chúng tôi vẫn phải động viên bà con là phấn khởi để tham gia sản xuất nông nghiệp.
Đảm bảo đời sống trong cái thời gian có dịch.
Nhưng cũng không hoang mang hoặc là không ở nhà toàn bộ để bỏ đồng ruộng mà không có cái sản phẩm.
Nhờ xây dựng mô hình cụm dân cư an toàn chống dịch.
Nên người nông dân ở vựa rau lớn nhất của Hà Nội.
Hàng ngày vẫn đảm bảo được an toàn cho bản thân, an toàn cho cộng đồng và không để sản xuất bị gián đoạn.
Cơ sở vật chất, lực lượng, nhân lực, vật lực vân vân để cho cái bốn tại chỗ.
Nếu như có trường hợp xấu xảy ra mà có người dương tính mà phải phong tỏa, phải cách ly.
Thì trong cái cụm dân cư an toàn này là có thể chủ động để giúp đỡ nhau được.
Trong giai đoạn cao điểm phòng chống dịch covid mười chín.
Ở huyện Đông Anh, mỗi người dân là một chiến sĩ.
Và mỗi gia đình là một pháo đài.
Mỗi thôn xóm là một cụm dân cư an toàn.
Vừa chống dịch, vừa đảm bảo nguồn cung không bị đứt gãy.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang khi lưu thông trên đường.
Đối tượng Nguyễn Tiến Lực sinh năm 1982.
Chú thôn Me, xã Tân Hòa, huyện Hưng.
Hà, tỉnh Thái Bình đã có hành vi.
Chửi bới lăng mạ đe dọa tổ công tác.
Khi bị nhắc nhở. Với hành vi chống người.
Thi hành công vụ, Lực đã bị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Hưng Hà khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và tạm giam để.
Điều tra xử lý.
Theo tài liệu điều tra của.
Cơ quan điều tra công an huyện Hưng Hà.
Khoảng 9 giờ 30 phút ngày 10 tháng 4.
Tại chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Đầu Cầu Me, xã Tân Hòa, huyện Hưng Hòa.
Phạm Đình Điều sinh năm 1984.
Điều khiển xe mô tô biển kiểm soát.
Chở sau là Nguyễn Tiến Lực.
Cả hai không đội mũ bảo hiểm và không đeo khẩu trang.
Lực lượng chức năng chốt kiểm dịch.
Đã giải thích cho Điều và Lực biết việc.
Không đeo khẩu trang là vi phạm quy định của chính phủ.
Về phòng chống dịch COVID-19, đồng thời.
Yêu cầu đo thân nhiệt, khai báo tên tuổi.
Địa chỉ để lập biên bản vi phạm hành chính.
Tuy nhiên, Nguyễn Tiến Lực đã không.
Chấp hành mà còn có hành vi lăng mạ.
Xúc phạm và chạy đến bàn bán thịt.
Gần chốt kiểm dịch để lấy dao.
Đe dọa cán bộ chốt kiểm dịch.
Sau đó Lực bỏ về nhà. Đến 11.
Cùng ngày, Lực đã đến Ủy ban nhân dân.
Xã Tân Hòa để trình diện và khai nhận.
Toàn bộ hành vi phạm tội như trên.
Thưa quý vị, qua gần 15 ngày.
Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và chỉ thị số 3.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Về các biện pháp cấp bách.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Công an tỉnh Hậu Giang từ tỉnh đến cơ sở.
Đã tích cực chung tay cùng với.
Các cơ quan chức năng lập nhiều chốt kiểm dịch.
Trên địa bàn, góp phần đẩy lùi.
Đại dịch Covid-19.
Với 8 chốt kiểm dịch tại các cửa ngõ.
Vào tỉnh Hậu Giang và 23 chốt.
Tại các huyện thị thành trực.
24 trên 24 giờ. Lực lượng làm nhiệm vụ.
Đã kiểm tra trên 272.000 lượt.
Phương tiện và hơn 423.000.

Qua kiểm tra thân nhiệt, nếu phát hiện.
Nhiệt độ cao từ 37,5 độ trở lên.
Thì cái sẽ thông báo.
Trạm y tế xã.
Để có vấn đề là mời.
Vào trạm để vấn đề là.
Điều tra vấn đề dịch tễ.
Và đồng thời kiểm tra các.
Triệu chứng lâm sàng. Nếu có dấu hiệu.
Thì sẽ thông báo cho trung tâm y tế.
Thành phố là làm những.
Xét nghiệm cần thiết.
Để ngăn chặn dịch bệnh trong cộng đồng.
Lực lượng công an cơ sở còn lập.
Các điểm kiểm tra y tế tại các chợ trung tâm.
Tiến hành đo thân nhiệt và hướng dẫn.
Người dân rửa tay, đeo khẩu trang trước khi vào.
Trợ, đồng thời tuyên truyền vận động.
Các tiểu thương thực hiện theo đúng hướng dẫn.
Phòng chống dịch của Bộ Y tế, góp phần.
Nâng cao nhận thức của bà con trong công tác.
Phòng chống dịch bệnh.
Đeo khẩu trang thì thấy bình thường, không có gì.
Cho mình chống dịch được tốt cho mình thôi.
Không đeo khẩu trang thì chúng tôi sẽ.
Tiến hành nhắc nhở ngay.
Và ở các tổ chốt đều có khẩu trang.
Miễn phí sẽ cấp phát cho họ.
Để họ đủ điều kiện đảm bảo.
Theo cái chỉ đạo.
Thứ hai là nói những cái là họ những cái.
Phương tiện xe.
Thì hạn chế cho đi vào.
Thứ ba là nếu phát hiện.
Những trường hợp mà có thân nhiệt cao.
Thì sẽ báo ngay cho chỗ.
Cán bộ y tế có mặt tại chốt.
Để tiến hành sàng lọc.
Và thăm khám, theo dõi sức khỏe.
Chung tay phòng chống dịch covid mười chín.
Bằng những việc làm thiết thực và hiệu quả.
Công an tỉnh Hậu Giang đã góp.
Phần ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập vào địa bàn.
Hiện Hậu Giang chưa phát hiện.
Trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Lực lượng công an tỉnh sẽ tiếp tục tuyên truyền.
Đến người dân thực hiện nghiêm chỉnh.
Việc phòng chống dịch, tăng cường kiểm tra.
Phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Cũng như không tuân theo các quy định về phòng chống dịch.
Đồng thời tập trung tấn công quyết liệt.
Các loại tội phạm, tệ nạn xã hội.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
và đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín
19. Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo.
Truyền đạt ý kiến chỉ đạo.
Của Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống tội phạm.
Của Chính phủ, Ban chỉ đạo 138 CP.
Yêu cầu làm rõ những vi phạm pháp luật.
Của đối tượng Đường Nhuệ, tức Nguyễn Xuân Đường.
Thông báo nêu rõ các cơ quan báo chí.
Phản ánh đối tượng Đường Nhuệ, tức Nguyễn Xuân Đường.
Trú tại thành phố Thái Bình cùng đồng phạm.
Có nhiều hoạt động vi phạm pháp luật.
Trong thời gian qua làm ảnh hưởng xấu.
Đến an ninh trật tự gây bức xúc.
Trong dư luận xã hội. Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Nêu rõ, đây là vụ án được dư luận xã hội.
Rất quan tâm và hoan nghênh cơ quan điều tra.
Công an tỉnh Thái Bình đã kịp thời.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam các đối tượng để điều tra.
Đối với hành vi cố ý gây thương tích.
Của Nguyễn Xuân Đường và đồng phạm.
Phó Thủ tướng yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống.
Tội phạm tỉnh Thái Bình chỉ đạo.
Các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra.
Làm rõ hành vi phạm tội cối gây thương tích.
Của các đối tượng. Đồng thời.
Cần mở rộng điều tra đối với các hành vi.
Có dấu hiệu phạm tội hoạt động có tổ chức.
Mang tính chất xã hội đen của nhóm đối tượng này.
Đã được các cơ quan báo chí thông tin.
Trong những ngày qua, xử lý nghiêm minh.
Trước pháp luật. Kết quả điều tra.
Bước đầu phải được báo cáo lên ban chỉ đạo 139.
Cp của chính phủ trước ngày.
Tháng 4 năm 2020.
Để tập hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Còn trong dạng.
Sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Để kiểm tra xử lý đường dây bảo kê.
Xe ben, xe quá tải trên địa bàn.
Gây mất trật tự an toàn giao thông và bức xúc.
Trong nhân dân thời gian vừa qua.
Trước tình trạng xe tải xe ben tại.
Các mỏ khai thác vật liệu xây dựng chở quá tải.
Quá khổ lộng hành trên các tuyến đường như.
Quốc lộ 51, quốc lộ 20.
Gây ra hàng loạt những vụ tai nạn.
Mất trật tự an toàn giao thông khiến cho người dân.
Địa phương và người đi đường bức xúc.
Điều đáng nói có dấu hiệu của sự bảo kê.
Của một số lãnh đạo địa phương.
Rạng sáng ngày hôm nay tại đường rẽ quốc lộ 54.
Đi Nhơn Trạch, công an tỉnh Đồng Nai.
Đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Gồm cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Dưới sự chỉ huy của lãnh đạo công an tỉnh.
Đã trực tiếp xuống hiện trường dừng kiểm tra.
Hàng chục xe ben chở than khi đang.
Nối đuôi nhau phóng nhanh trên đường.
Toàn bộ tài xế đã được kiểm tra ma túy.
Tại chỗ. Được biết đây là một phần.
Trong kế hoạch truy quét, kiên quyết xử lý.
Các đường dây bảo kê phớt lờ để.
Xe ben, xe chở quá tải lộng hành.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai gây bức xúc.
Dư luận thời gian qua và chúng tôi sẽ.
Tiếp tục cập nhật thông tin này trong các bản tin.
Thời sự tiếp theo.
Liên quan đến vụ nhóm thanh niên.
Dùng ô tô tông nhau hỗn chiến.
Xảy ra vào ngày 30 tháng 3 vừa qua.
Tại địa bàn phường Hà Cầu.
Quận Hà Đông, Công an quận Hà Đông.
Thành phố Hà Nội phối hợp với.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Gây dối trật tự công cộng, bắt giữ.
Đối tượng liên quan.
Theo tài liệu điều tra.
Tối 30 tháng 3, nhóm do.
nguyễn đức anh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Trú tại phường Quang Trung, quận Hà Đông.
Cầm đầu đi hai xe ô tô gồm.
Một chiếc Ford Ranger do Đức Anh điều khiển.
Và một chiếc Mazda màu trắng do.
nguyễn hoài sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Trú tại xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Điều khiển đến khu vực trước tòa nhà.
Hoàng Gia, phường Quang Trung, quận Hà Đông.
Tại đây, do có mâu thuẫn từ trước.
Nhóm Đức Anh hẹn nhóm của Đỗ Hồng Thái.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Trú tại phường Phúc La, quận Hà Đông.
Đến để giải quyết mâu thuẫn. Lúc này.
Thái điều khiển một chiếc ô tô nhãn hiệu Hyundai.
Chỗ chở theo 10 người đến địa điểm.
Gặp mặt, khi gặp nhau.
Hai nhóm lập tức lao vào ẩu đả.
Trong lúc hỗn chiến có tiếng súng nổ và.
Va chạm của xe ô tô do hai bên.
Điều khiển ô tô tông vào nhau, chèn ép.
Bám đuổi nhau. Hậu quả vụ hỗn chiến.
Đã khiến một người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Thái có gọi điện cho tôi.
Giải quyết mâu thuẫn.
Sau khi đấy thì tôi.
Gọi điện cho Hoài.
Hung khí.
Ra metro để gặp Thái.
Sau khi đến đấy thì tôi gặp.
Bảo tôi là đi về đi.
Thì khi mà tôi đang chuẩn bị đi về.
Lao xe đến.
Và rút súng bắn vào.
Phía chúng tôi.
Thế nên là tôi lên xe tôi bỏ chạy.
Nhận thức của tôi.
Với Đức Anh.
Xảy ra từ mâu thuẫn rất là nhỏ.
Thì tôi biết nhận thức của tôi.
Ngoài việc bắt giữ các đối tượng.
Cơ quan điều tra còn thu giữ một súng bút.
Ba xe ô tô nhãn hiệu Hyundai, Mercedes.
C200 và Ford Ranger.
Cùng một số hung khí như một búa và dao.
Hai nhóm đối tượng này thì hầu như là toàn có tiền án tiền sự.
Và cũng về hành vi hủy hoại tài sản.
Cũng như là các hành vi khác.
Nhưng mà các nhóm đối tượng này cũng chỉ vì cái mâu thuẫn nhỏ.
Ban đầu mâu thuẫn nhỏ nhưng mà.
Tiến hành dàn quân, dàn trận ra để tiến hành.
Để gây án trả thù lẫn nhau.
Tính chất của nó rất là manh động.
Ngay sau khi gây án là các đối tượng hầu như là bỏ trốn.
Tiêu hủy vật chứng.
Nhưng cũng bằng mọi biện pháp là cơ quan điều tra.
Củng cố và thu thập tài liệu.
Thu bằng được các tài liệu chứng cứ.
Để chứng minh hành vi phạm tội của các đối tượng.
Rõ ràng chỉ từ những mâu thuẫn nhỏ.
Nhưng các đối tượng côn đồ coi thường pháp luật.
Sẵn sàng dàn cảnh tụ tập để giải quyết mâu thuẫn.
Gây mất an ninh trật tự.
Gây hoang mang trong dư luận.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 10 đối tượng.
Có liên quan và đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị.
Cùng đến với trường quay phía Nam.
Để cùng cập nhật những tin tức đáng chú ý khác.
Trong nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thảo xin kính chào quý vị.
Quý vị đang theo dõi bản tin Nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, Công an huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt giữ đối tượng.
Lâm Xà Nạn sinh năm 2000.
Năm, ngụ Sóc Trăng về hành vi trộm cắp tài sản.
Tang vật của vụ trộm là 450 triệu đồng.
Cùng nhiều trang sức có giá trị.
Ngày 12 tháng 4, Công an xã Tân Nhật, huyện Bình Chánh.
Nhận được tin báo của người thuê nhà trọ.
Tại ấp 2 bị trộm đột nhập.
Lấy đi số tài sản gồm 450 triệu đồng.
Và nhiều dây chuyền vàng.
Công an huyện Bình Chánh đã nhanh chóng có mặt ở hiện trường.
Và lấy lời khai những người bị hại.
Trích xuất camera truy tìm thủ phạm.
Đối tượng Lâm Xà Nạn và những người liên quan.
Đến tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đã bị bắt giữ.
Tăng vật của vụ án đã được thu hồi.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Những sai phạm trong chuyển nhượng dự án khu đô thị Tân Phú.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Đã được làm rõ.
Ba đối tượng đã bị cơ quan điều tra khởi tố, bắt giữ.
Và hàng trăm khách hàng đầu tư.
Vào dự án này đang như ngồi trên đống lửa.
Vì có thể mất trắng vốn đầu tư.
Khu đất 43 hectare là tài sản công.
Nhưng Tổng công ty Bình Dương là doanh nghiệp nhà nước.
Thuộc tỉnh ủy Bình Dương.
Đã tự ý chuyển nhượng cho doanh nghiệp khác.
Đến cuối cùng là về tay công ty Kim Oanh.
Ngày 8 tháng 4, Công an tỉnh Bình Dương.
Đã khởi tố vụ án vi phạm quy định quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát.
Lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Bình Dương.
Khởi tố ba bị can.
Trong đó tạm giam Nguyễn Văn Minh.
Trần Nguyên Vũ, lãnh đạo công ty này.
Theo kết luận của cơ quan điều tra.
Thương vụ chuyển nhượng này đã gây thất thoát.
Tài sản nhà nước hơn 126 tỷ đồng.
Ngoài ra, dự án khu đô thị Tân Phú.
Rộng 43 hectare.
Được xác định chưa có giấy phép xây dựng.
Và công ty Kim Oanh không phải là chủ đầu tư của dự án.
Thế nhưng công ty này đã bất chấp.
Kêu gọi nhà đầu tư, khách hàng góp vốn.
Bằng hình thức hợp đồng cho vay ưu tiên chọn lô đất.
Hoặc hợp đồng vay tiền với lãi suất cao.
Nhiều khách hàng lại rót tiền vào dự án này.
Giờ ngồi trên đống lửa.
Khi cơ quan chức năng đã khởi tố vụ án.
Khi chuyển nhượng dự án sai quy định.
Những sai phạm về dự án đang được công an tỉnh Bình Dương.
Điều tra xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến phản ánh của người dân.
Về việc công ty Kim Oanh.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Và chưa đáp ứng điều kiện để được tặng thưởng.
Huân chương lao động hạng nhì theo quy định.
Mới đây thì Cục Thuế Bình Dương đã thừa nhận.
Là hợp thức hóa hồ sơ.
Giúp công ty này được khen thưởng.
Cục Thuế tỉnh Bình Dương đã có công văn.
Gửi Tổng cục Thuế trả lời về việc.
Xác nhận hồ sơ thuế của công ty Kim Oanh.
Để hoàn tất hồ sơ đề nghị tặng thưởng.
Huân chương lao động hạng nhì cho doanh nghiệp này.
Cục Thuế Bình Dương thừa nhận.
trong hai năm hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Khi công ty Kim Oanh làm hồ sơ.
Đề nghị tặng huân chương lao động hạng nhì.
Thì doanh nghiệp đang nợ động số thuế lớn.
Hàng chục tỷ đồng.
Do đó, việc xác nhận của Cục Thuế Bình Dương.
Nhằm hoàn tất hồ sơ theo đề nghị của công ty Kim Oanh.
Là chưa rõ ràng chính xác.
Chưa nêu cụ thể số tiền nợ thuế của công ty Kim Oanh.
Dễ gây ra hiểu lầm.
Ngoài ra, công ty này cũng chưa đủ thời gian theo quy định.
Để được nhận huân chương lao động hạng nhì.
Chưa nói đến việc công ty Kim Oanh còn liên quan đến.
Một số dự án chuyển nhượng đất công trái phép.
Trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Trong đó có dự án khu đô thị Tân Phú.
Tại khu đất 43 hectare.
Kính thưa quý vị.
Trong thời điểm học sinh cả nước nghỉ học.
Nhiều tháng nay vì dịch bệnh.
Thì sự việc trường dân lập quốc tế Việt Úc Tp Hcm.
Có thông báo thu học phí trước ngày 25 tháng 4.
Khiến dư luận đặc biệt quan tâm.
Phụ huynh cho rằng là không phù hợp.
Và không đúng với tình hình thực tế dạy học.
Và sẽ gửi đơn kiến nghị.
Đến các cơ quan có thẩm quyền.
Là phụ huynh có con học.
Tại hệ thống trường dân lập quốc tế Việt Úc.
Anh Trần Ngọc Thắng đã vô cùng bức xúc.
Khi nhận được thông báo của nhà trường.
Về việc đóng học phí học phần 4.
Học phí một năm chia làm 4 phần.
Bao gồm học phí và tiền ăn uống, xe đưa đón.
Trước ngày 25 tháng 4.
4, trường có gửi một cái lá mail cho tôi.
Và nội dung là thu 100% học phí.
Tôi đã gọi lên trường và kiến nghị.
Thì ngay sau ngày hôm sau.
Trường lại gửi cho tôi một lá thư khác.
Và lấy cái việc bằng cấp cuối năm.
Và cái việc dạy học ra làm áp lực.
Với phụ huynh chúng tôi.
Để bắt phụ huynh chúng tôi đóng tiền.
Về cái phần học phí học phần 3.
Và học phần 4.
Học phần 3 thì các con.
Tôi chỉ mới học được có 2 tuần.
Và phần 4 thì chưa học ngày nào.
Nhưng mà trường lại bắt thu phí đóng 100%.
Trong phản hồi mới nhất của trường Dân lập Quốc tế Việt Úc.
Trường này cho biết vì tất cả đội ngũ giáo viên của trường.
Vẫn đang tiếp tục công tác giảng dạy, đánh giá.
Và được hưởng lương như bình thường.
Việc phụ huynh cần thực hiện thanh toán học phí đúng hạn.
Là rất cần thiết.
Để nhà trường có thể tiếp tục duy trì hoạt động giảng dạy này.
Hỗ trợ quý phụ huynh học phí.
cho năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Với mức ưu đãi giảm 10.
Trên tổng học phí phụ huynh thanh toán.
trước ngày mười năm tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Và vẫn thu đủ học phí.
Nhưng không tính chi phí ăn uống, đưa đón.
Như đã thông báo trước đó.
Thì cái việc mà trường trả lương cho.
Cho giáo viên.
Là giữa trường và.
Và bên giáo viên, doanh nghiệp và nhân viên.
Phụ huynh chúng tôi chỉ là.
Đối tác của trường nên không liên quan với.
Liên quan về vấn đề đó.
Cái 10% như thế này là giảm cho phụ huynh.
Nhưng mà giảm cho năm học tiếp theo.
Chứ không phải là trong năm nay.
Năm tiếp theo giảm.
Nhưng mà phụ huynh là đóng á.
Trường hợp đóng là học phí.
Là nguyên năm mới giảm 10%.
Thì cái quá trình đó.
Nếu như mà bây giờ trường hợp.
Tôi là một người mới vô, tôi xin vô trường.
Thì cái vấn đề đó trường cũng đã giảm rồi.
Còn cái này giảm.
Là trên cương vị này là tôi thấy là.
Không có nghĩa lý gì hết.
Văn bản số 642 của Sở Giáo dục Thành phố Hồ Chí Minh.
Ký ngày 27 tháng 2.
Trong cái văn bản là có quy định rất rõ.
Là chỉ thu học phí.
Trong thời gian thực học.
Học phí không được thu 9 tháng đối với.
Cơ sở giáo dục phổ thông.
Và đối với cái trường
Ngoài công lập.
Và phải thỏa thuận.
Với phụ huynh học sinh.
Các khoản thu phù hợp với tình hình thực tế.
Đảm bảo tính công khai và đồng thuận.
Cái thứ nhất là đề nghị trường là thực hiện.
Đúng theo các văn bản hướng dẫn của Sở Giáo dục Đào tạo.
Đào tạo Tp hcm.
Ngày 27 tháng 2.
Phải tổ chức cái buổi họp giữa.
Ban điều hành VAT.
Và với phụ huynh, tập thể phụ huynh chúng tôi.
Thành lập hội phụ huynh từng lớp.
Để thuận tiện trong quá trình trao đổi.
Tình hình học của các con.
trước cái ngày mười bảy tháng bốn
Nếu mà không có phản hồi.
Thì chúng tôi chắc chắn sẽ gửi đơn.
Đến các cơ quan chức năng.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Đã liên hệ với trường dân lập quốc tế Việt Úc.
Và sẽ tiếp tục cập nhật diễn biến vụ việc.
Trong các bản tin sau.
Doanh nghiệp lữ hành vừa và nhỏ đã tạm ngừng hoạt động và.
Các cơ sở lưu trú cũng không khả quan hơn khi doanh thu giảm hơn 58%, mảng kinh doanh hội nghị, nhà hàng giảm khoảng 60%.
Đáng chú ý, một số khách sạn 5 sao như khách sạn Nikko Sài Gòn, Sheraton, công suất phòng hiện giảm tới 90%.
Đối với lao động trong các cơ sở lưu trú, có đến hơn 20.000 người phải tạm ngừng hoặc nghỉ việc, số còn lại được phân công nghỉ luân phiên, năng suất thấp.
Công suất phòng cũng rất là thấp. Hiện nay thì khách lưu trú là hủy booking, hủy đặt phòng, rồi các tổ chức sự kiện, hội nghị.
Hiện nay thì do cái chỉ thị của Thủ tướng là không tụ tập đông người nên tất cả các hội nghị đều hủy hết.
Đơn vị chúng tôi cũng đã cố gắng sắp xếp, bố trí lại nhân sự cho nó phù hợp, rồi bố trí người lao động.
Hiện nay thì sắp xếp luân phiên nghỉ không ăn lương.
Để hỗ trợ doanh nghiệp du lịch, Sở Du lịch Tp Hcm đang đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố cho các doanh nghiệp chậm nộp các loại thuế.
Giãn thời gian nộp bảo hiểm xã hội, đề nghị Ngân hàng Nhà nước khẩn trương thực hiện biện pháp hỗ trợ về lãi vay.
Sở cũng đã nghiên cứu các kịch bản để chuẩn bị khôi phục ngành du lịch sau khi dịch bệnh kết thúc.
Trước mắt là chúng ta phải tranh thủ cái thời gian doanh nghiệp du lịch không cao điểm.
Thì chúng ta sẽ xây dựng cho những cái nền tảng để doanh nghiệp du lịch có thể chuyển đổi công nghệ số trong và sau mùa dịch Covid.
Và trước mắt chúng tôi tập trung cho việc là truyền thông trên mạng xã hội và truyền thông trên những kênh chính thức về công tác phòng chống dịch bệnh của Việt Nam.
Thông qua đó chúng tôi sẽ lồng ghép.
Về việc quảng bá điểm đến Việt Nam để khai thác một cái lợi thế rất lớn của chúng ta hiện nay, đó là vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế ngày càng được gia tăng nhờ hiệu quả của công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Ngành du lịch thành phố cũng sẽ chú trọng vấn đề phòng ngừa dịch bệnh, hợp tác chặt chẽ với Sở Y tế để kịp thời xác nhận các ca nhiễm bệnh, cách ly đúng lúc, đảm bảo an toàn cho du khách và người dân.
Kính thưa quý vị, thời điểm hiện nay là do tình hình dịch Covid.
Covid-19 thì tất cả các hộ kinh doanh đều bị ảnh hưởng, trong đó thì có mặt hàng trái cây và đến mùa thu hoạch nhưng không xuất khẩu được, phải bán giá thấp so với trước.
Và trên các vỉa hè ở thành phố Hồ Chí Minh, xoài được chở về bán rất nhiều với giá rẻ bất ngờ.
Trên nhiều tuyến đường tại thành phố Hồ Chí Minh như đường Phạm Văn Đồng, quận Thủ Đức, Đinh Bộ Lĩnh, quận Bình Thạnh, Xa lộ Hà Nội, xoài được bày bán trên lề đường rất nhiều với đủ các loại, chủ yếu là xoài cát chu, xoài ghép, cát Hòa Lộc, có nguồn gốc từ các tỉnh miền Tây hoặc từ Đồng Nai.
Qua tìm hiểu được biết, từ trước đến giờ, các nhà vườn trồng xoài chủ yếu để xuất qua Trung Quốc, nhưng năm nay do dịch Covid-19 nên khó xuất khẩu, khiến xoài bị rớt giá nặng nề và hiện nay chỉ mới bước vào gần giữa vụ xoài, khoảng gần nửa tháng nữa xoài chín rộ, khả năng giá sẽ còn giảm tiếp.
Với mức giá dao động từ dưới 10.000 đồng đến 20.000 đồng một kg, rẻ 1/3 đến 1/4 so với trước nên nhiều người dân ghé vào mua.
Đúng rồi, mình hay mua của cô đây vài lần rồi.
Mình thấy nói chung là cái xoài thì mà hương vị.
Mình thích cho nên là mình mua nữa.
Xoài nó giá nó rất là rẻ.
Thường cái trái xoài này mình nghĩ không có giá ra 15 ngàn đâu, vì trái nó cũng hơi to.
Mình cảm thấy cái chất lượng nó được thì mình cứ mua ăn ủng hộ cho người bán thôi.
Cũng hay thường xuyên mua xoài.
Mỗi lần có khi 5-6 ký luôn á, có khi 10 ký luôn á.
Ăn cũng được lắm.
Không cần chỗ quen đâu, rẻ là được à.
Những điểm bán xoài ở tp hcm thường được các nhà vườn thương lái thuê người bán.
Mỗi điểm bán một ngày từ 150 đến 200 kg.
Nên nhiều người buôn bán nhỏ lấy thêm xoài về bán.
Những công nhân đang trong thời điểm nghỉ làm ra bán thuê để kiếm thêm thu nhập.
Chờ hết dịch đi làm trở lại.
Điển hình như anh Quách Văn Yên, quê ở Hòa Bình, là công nhân ở khu công nghiệp Sóng Thần, Bình Dương.
Đang phải nghỉ làm ở nhà vì dịch bệnh.
Được người bạn giới thiệu bán xoài thuê mỗi ngày 200.000 đồng.
Anh Yên đồng ý ngay.
Dù việc buôn bán cũng hơi vất vả, thời gian từ sáng sớm đến tối.
Nhưng cũng giúp anh Yên có thu nhập trang trải cuộc sống trong thời gian chờ đi làm lại.
Do ảnh hưởng của tình hình dịch bệnh, nhiều ngành nghề người kinh doanh lớn nhỏ đều bị ảnh hưởng.
Nhà vườn chỉ trông chờ vào vụ mùa thu hoạch hàng năm.
Để mong thu hồi vốn đầu tư cho mùa vụ sau.
Nên khi trái cây rớt giá, kinh tế của người dân bị ảnh hưởng trầm trọng.
Do đó sắp tới cơ quan ban ngành chức năng có chính sách hỗ trợ.
Cũng như cơ cấu lại thị trường để các nhà vườn không bị động mỗi khi có sự cố ngoài ý muốn như thế này.